Các cơ quan chức năng Việt Nam cho biết ngày 6 tháng 1 năm 2000.
Hai máy bay dân sự cỡ lớn của Trung Quốc đã hạ cánh xuống sân bay.
Mà Trung Quốc xây dựng bất hợp pháp trên đảo đá Chữ Thập thuộc quần đảo Trường Sa của Việt Nam.
Về hành động này, Trung Quốc ngày 7 tháng 1 năm 2010.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Việt Nam Lê Hải Bình tuyên bố.
Một lần nữa, Việt Nam mạnh mẽ phản đối hành động nêu trên của Trung Quốc.
Đây là hành động xâm phạm một cách nghiêm trọng chủ quyền của Việt Nam.
Đe dọa hòa bình, ổn định trong khu vực, đe dọa an ninh an toàn, tự do hàng hải, hàng không ở Biển Đông.
Việt Nam kiên quyết yêu cầu Trung Quốc chấm dứt ngay các hành động tương tự.
Không có thêm những hành động vi phạm chủ quyền của Việt Nam đối với quần đảo Trường Sa.
Tôn trọng các quy định liên quan của luật pháp quốc tế.
Không có những hành động làm mở rộng và phức tạp hơn tranh chấp.
Việt Nam khẳng định sẽ kiên quyết bảo vệ chủ quyền, quyền chủ quyền và quyền tài phán của mình ở Biển Đông.
Bằng các biện pháp hòa bình phù hợp với hiến chương Liên Hợp Quốc, luật pháp quốc tế.